Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do khối khí lạnh sẽ suy yếu thêm và nhường chỗ cho vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Ban ngày có nắng nhiều hơn nên mức nhiệt cũng có xu hướng tăng dần.
Giao động trong khoảng 19 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt tăng dần, cao nhất ngày mai sẽ giao động từ 26 đến 29 độ.
Và tiếp tục tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Từ ngày mai trở đi, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi và nắng trở lại, cùng nhiệt độ bắt đầu tăng dần.
Với mức nhiệt cao nhất ngày mai từ 25 đến 28 độ.
Sau đó cùng với quá trình mở rộng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nền nhiệt tại đây sẽ tăng nhanh, một số nơi bắt đầu xuất hiện nắng nóng.
Với nhiệt độ lên trên ngưỡng 35 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết trong hôm nay cũng như.
Trong 3 ngày sắp tới, nhìn chung chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày trời nắng, nhiệt độ ổn định ở ngưỡng 23 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong đêm nay và chiều tối mai chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ban ngày trời nắng, nhưng trong các ngày mùng 2 và mùng 3 có khả năng mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Tập trung về chiều tối ở các tỉnh phía Nam.
Lượng mưa không nhiều, nhưng người dân cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới tại đây phổ biến ít mưa.
Nếu có cũng chỉ thoáng qua lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ ngày và đêm trên khu vực giao động từ 24 đến 35 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với nhiệt độ.